Tin lũ trên sông Thao và cảnh báo lũ trên sông Chảy, sông Hồng, cảnh báo lũ quét và sạt lở đất khu vực miền núi phía Bắc.
Hiện mực nước trên sông Thao tại Yên Bái đã đạt đỉnh ở mức 31,97 m, dưới báo động 3 là 0,03 m và đang xuống chậm.
Tại Phú Thọ đang lên chậm, trên sông Hồng tại Hà Nội đang lên nhanh, trên sông Chảy tại Bảo Yên đang xuống chậm.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái và sông Chảy tại Bảo Yên tiếp tục xuống, trên sông Hồng tại Hà Nội tiếp tục lên.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông thuộc tỉnh Yên Bái, đặc biệt tại thành phố Yên Bái, Phú Thọ, đặc biệt trên địa phận huyện Hạ Hòa, Thanh Ba, thị xã Phú Thọ.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các.
Huyện thuộc tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Sơn La, Hà Giang, Điện Biên và Tuyên Quang.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp độ 2.